Vào ngày hôm nay, Cố vấn an ninh của Nhà Trắng Jake Sullivan cho biết Mỹ không có kỳ vọng có đột phá trong quan hệ với Trung Quốc.
Trong chuyến thăm dự kiến của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tới Bắc Kinh vào cuối tuần này.
Ông Sullivan đang ở Nhật Bản và có các cuộc gặp gỡ với những người đồng cấp đến từ nước chủ nhà Hàn Quốc và Philippines.
Phát biểu tại Nhật Bản, ông Jake Sullivan nêu rõ trong chuyến công du Trung Quốc sắp tới.
Ngoại trưởng Mỹ Blinken sẽ giải thích rõ hơn chính sách của Washington trong bối cảnh nước này đang thực hiện đường lối ngoại giao mạnh mẽ.
Để giải quyết căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Theo kế hoạch, ông Blinken sẽ thăm Bắc Kinh từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 6.
Các nguồn tin cho biết ông Blinken sẽ có thể gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong chuyến thăm kéo dài 2 ngày.
Ngoại trưởng Blinken là quan chức cấp cao nhất trong chính phủ Mỹ đến thăm Trung Quốc.
Từ khi ông Joe Biden trở thành tổng thống Mỹ từ tháng 1 năm 2000.
Các quan chức Mỹ cũng cho biết mục tiêu.
Chính của ông Blinken trong chuyến thăm Bắc Kinh là có những cuộc thảo luận ngay thẳng, trực tiếp và xây dựng với các quan chức của Trung Quốc.